Phát triển năng lượng sạch nhanh nhưng phải bảo đảm hiệu quả phù hợp với hệ thống điện năng.
Đó là yêu cầu của Thứ trưởng Bộ Công Thương tại Diễn đàn Năng lượng Việt Nam 2020 với chủ đề.
Phát triển năng lượng sạch, xu thế và thách thức do Bộ Công Thương tổ chức sáng nay.
Theo báo cáo của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, những tháng đầu năm, dù tình hình dịch bệnh ảnh hưởng đến sản xuất.
Nhưng nhu cầu phụ tải vẫn tăng trên 7, thậm chí một số vùng tăng trưởng trên 11%.
Tình hình thủy văn vẫn bất lợi, dù đã phải huy động tối đa điện sản xuất từ điện than.
Khí và năng lượng tái tạo, nhưng EVN vẫn phải huy động nguồn điện dầu giá cao.
Dự kiến năm 2020 vẫn cơ bản có thể bảo đảm nhu cầu điện.
Song từ năm 2021, nguy cơ thiếu điện hiện hữu.
Thậm chí tình trạng thiếu điện tại miền Nam có thể tăng cao hơn và kéo dài cả giai đoạn đến năm 2025.
Nếu như phụ tải tăng cao, lượng nước về các hồ thủy điện kém hơn trung bình nhiều năm.
Các dự án nguồn điện mới tiếp tục bị chậm tiến độ.
Trước những thách thức này, các đại biểu tại Diễn đàn Năng lượng 2020 đã đưa ra các giải pháp.
Nhằm thúc đẩy phát triển năng lượng tái tạo trong thời gian tới.
Hoàn thiện cơ chế chính sách, đẩy mạnh khoa học công nghệ trong phát triển năng lượng tái tạo.
Góp phần phát triển bền vững năng lượng quốc gia.